Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự lễ kỷ niệm 110 năm Trường Bưởi Chu Văn An.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng nhà trường cùng các thầy cô giáo, cán bộ, nhân viên, học sinh của nhà trường.
Sẽ thực hiện tốt nhiệm vụ của mình, tiếp tục xứng đáng với ngôi trường mang tên người thầy, danh sư của muôn đời Chu Văn An.
Xứng đáng với sự yêu mến, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã tham dự lễ kỷ niệm một trăm mười năm trường bưởi chu văn an
Các chiến trường. Đặc biệt, nhiều cựu học sinh của nhà trường đã trở thành các nhà lãnh đạo lỗi lạc của Đảng ta như Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ, Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Sinh thời, Bác Hồ cũng dành sự quan tâm đặc biệt tới trường Bưởi Chu Văn An với 5 lần về thăm, phát động phong trào giáo dục cách mạng tại nhà trường.
Ngày nay, trường Trung học phổ thông Chu Văn An luôn đạt kết quả cao trong giáo dục, đào tạo.
Tỷ lệ học sinh đỗ tốt nghiệp, đỗ đại học và du học ở nước ngoài luôn ở tốp đầu của cả nước.
Đến nay, trường đã triển khai thành công bước đầu.
Đề án thí điểm chương trình song bằng tú tài, bằng tốt nghiệp trung học phổ thông của Việt Nam và bằng tú tài Anh Quốc, chứng chỉ A-Level.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương nhà trường đã làm tốt việc gìn giữ, phát huy các giá trị truyền thống, khắc phục khó khăn, tìm tòi sáng tạo để tiếp tục tạo ra những đột phá trong xu hướng hội nhập.
Đồng thời đề nghị nhà trường cần quán triệt sâu sắc nghị quyết số 29 của Đảng về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Nghị quyết số 88 của Quốc hội về đổi mới chương trình giáo dục phổ thông để tiếp tục thi đua, dạy tốt, học tốt, nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác quản lý.
Phát huy truyền thống 110 năm xây dựng và phát triển, trường Trung học phổ thông Chu Văn An nói riêng và toàn ngành giáo dục đào tạo thủ đô nói chung.
Cần đổi mới phương pháp dạy và học theo hướng phát huy tích cực tính chủ động sáng tạo cho học sinh, tăng cường năng lực ngoại ngữ.
Đáp ứng mục tiêu hội nhập quốc tế, xây dựng môi trường giáo dục an toàn, thân thiện, bình đẳng, xây dựng cảnh quan nhà trường xanh, sạch, đẹp.
Tập trung phát triển trí tuệ thể chất, hình thành phẩm chất, năng lực, phát hiện và bồi dưỡng năng khiếu cho học sinh, đạo đức lối sống, tri thức pháp luật, ý thức công dân.
Lồng ghép giáo dục tích hợp cho học sinh, kết hợp chặt chẽ giáo dục nhà trường với giáo dục gia đình.
Dục xã hội. Đặc biệt cần chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên có phẩm chất chính trị, có đạo đức tốt, có chuyên môn nghiệp vụ giỏi.
Mỗi cán bộ quản lý, thầy giáo, cô giáo cần tiếp tục học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách của Bác Hồ kính yêu.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, say mê nghề nghiệp, duy trì kỷ cương, kỷ luật, thực sự là tấm gương về đạo đức, tự học và sáng tạo.
Để học sinh noi theo.
Cũng tại buổi lễ, thay mặt Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng huân chương độc lập hạng 3 cho trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Để ghi nhận những thành tích đặc biệt xuất sắc của nhà trường đóng góp vào sự nghiệp giáo dục và xây dựng phát triển đất nước.